Tại khu du lịch Mẫu Sơn, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch của tỉnh đã tổ chức lễ khai mạc Liên hoan du lịch Mẫu Sơn năm 2000.
Liên hoan năm nay đúng vào dịp ngành du lịch của Việt Nam tiến tới kỷ niệm 60 năm ngày thành lập.
Đây là dịp để tỉnh Lạng Sơn tăng cường quảng bá du lịch, xúc tiến thương mại cũng như tăng trưởng kinh tế sau dịch COVID-19.
Hiện nay, khu du lịch Mẫu Sơn đã được quy hoạch thành khu du lịch nghỉ dưỡng sinh thái, leo núi thám hiểm và du lịch văn hóa.
Khu du lịch có diện tích hơn 20 ha, ở độ cao khoảng 1.000 mét so với mặt nước biển, có hệ thống dịch vụ đạt tiêu chuẩn.